Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, tiếp tục phần thẩm vấn trong phiên tòa xét xử sơ thẩm 38 bị cáo trong vụ án Việt Á.
Hội đồng xét xử đã tập trung thẩm vấn các bị cáo về hành vi nhận tiền của Phan Quốc Việt.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Công nghiệp Việt Á, gọi tắt là Công ty Việt Á.
Hầu hết các bị cáo thuộc nhóm tội này đều thừa nhận hành vi như cáo trạng truy tố.
Tuy nhiên, nhiều bị cáo không cho việc nhận tiền này là hành vi nhận hối lộ.
Mà chỉ là nhận quà cảm ơn của công ty Việt Á khi công việc kinh doanh có hiệu quả.
Khai tại tòa, cựu giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hải Dương Phạm Duy Tuyến cho rằng.
Việc nhận 27 tỷ đồng chỉ là chia sẻ lợi nhuận.
Cho đến khi bị bắt, bị cáo Tuyến mới biết việc nhận tiền là sai.
Thừa nhận nội dung cáo trạng truy tố là đúng, bị cáo Phạm Xuân Thăng, cựu bí thư tỉnh ủy Hải Dương.
Khai một lần nhận tiền của Việt đưa 100.000 usd.
Và nhận từ Phạm Duy Tuyến ba lần với tổng số tiền là 600 triệu đồng và 50.000 đô la Mỹ.
Giống như nhiều bị cáo khác, hai bị cáo Chu Ngọc Anh, cựu bộ trưởng, Phạm Công Tạc.
Cựu Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ đều thừa nhận nội dung cáo trạng truy tố mình.
Về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí là đúng.